Cũng liên quan đến hành vi cố ý gây thương tích, Công an tp Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trương Nhật Trường, sinh năm 1995, trú tại phường 7, thành phố Tuy Hòa.
Kết quả điều tra cho thấy vào tối ngày 25 tháng 6 năm 2021, do có mâu thuẫn từ trước nên Trường cùng với đồng bọn đã tìm anh Phạm Tấn Dũng.
Trú tại phường 9 thành phố Tuy Hòa để trả thù.
Phát hiện anh Dũng đang ngồi ăn cơm cùng gia đình, Trường và đồng bọn đã dùng xẻng, ghế nhựa đánh liên tục vào người của anh Dũng.
Gây thương tích 16% cho anh Dũng và một số người đứng gần đó.
Được biết vào đầu năm 2020, Trương Nhật Trường cũng đã bị công an tp Tuy Hòa xử phạt hành chính 5,5 triệu đồng.
Về hành vi đánh nhau và sử dụng công cụ hỗ trợ không có giấy phép.